Thưa quý vị, Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ cho biết, đơn vị vừa thực hiện thành công ca ghép thận đồng huyết thống cho người bệnh suy thận mạn.
Đây là ca ghép thận đầu tiên được thực hiện thành công tại một bệnh viện công ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Ngày 25 tháng 4 năm 2024, Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ đã thực hiện ca ghép thận đầu tiên với sự hỗ trợ của đoàn chuyên gia bác sĩ từ Bệnh viện Chợ Rẫy, thành phố Hồ Chí Minh.
Sau 5 giờ phẫu thuật, ca ghép nối thận thành công. Sau phẫu thuật, tình trạng sức khỏe của cả người hiến và người nhận ổn định, được chuyển khu chăm sóc đặc biệt theo dõi.
Sau ca ghép thận đầu tiên thành công, hiện có thêm 3 cặp trường hợp khác đã đăng ký thực hiện các quy trình để hiến và ghép thận tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ.
Đây sẽ là mở đầu cho những bước tiến vững chắc trong hành trình làm chủ các kỹ thuật khó hiện đại và chuyên sâu của Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ.
Góp phần nâng cao chất lượng điều trị cho người dân, giúp người dân có cơ hội tiếp cận, điều trị tốt nhất bằng những kỹ thuật cao, tiên tiến nhất ngay tại đồng bằng sông Cửu Long.